Viện Pasteur Nha Trang cho biết, sáng ngày 18 tháng 3 năm 2020 đã nhận được hai mẫu xét nghiệm do Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố Đà Nẵng gửi đến.
Với lý do xác định kết quả đối với những trường hợp nghi ngờ dương tính với SARS-CoV-2.
Trong hai mẫu gửi đến, có một mẫu có thể khẳng định dương tính, nâng tổng số người bệnh mắc COVID-19 tại Việt Nam lên 68 bệnh nhân.
Bệnh nhân nam, 41 tuổi, quốc tịch Mỹ, lấy vợ người Việt Nam, có địa chỉ tại thành phố Đà Nẵng.
Bệnh nhân xuất cảnh đi nước ngoài từ ngày 11 tháng 2 năm 2020 qua nhiều nước như Ấn Độ, Tây Ban Nha, Maroc, Thụy Sĩ, Đức, Hungary, Hà Lan.
1 giờ 25 phút ngày 13 tháng 3 năm 2020, bệnh nhân đi chuyến bay SQ323, ghế ngồi 57H từ Amsterdam, Hà Lan đến Singapore lúc 5 giờ 55 phút ngày 14 tháng 3 năm 2020.
Đến 9 giờ 15 phút ngày 14 tháng 3 năm 2020, bệnh nhân đi từ Singapore đến thành phố Đà Nẵng.
Trên chuyến bay MI 632 ghế ngồi 15F đến cửa khẩu sân bay quốc tế Đà Nẵng lúc 11 giờ ngày 14 tháng 3 năm 2023.
Tại sân bay quốc tế Đà Nẵng, tiến hành khai báo y tế và cách ly tạm thời tại khu vực cách ly cửa khẩu, kiểm tra y tế và tiếp tục khai thác thông tin và chuyển bệnh nhân cách ly tại bệnh viện 199 của Bộ Công an lúc 14 giờ ngày 14 tháng 3 năm 2021.
Viện Pasteur Nha Trang đã tiến hành xét nghiệm khẳng định lúc 9 giờ 10 phút ngày 18 tháng 3 năm 2021.
Có kết quả khẳng định dương tính với SARS-CoV-2.